Chứ ta đừng nên có kiểu ta một mình một đường, ta không giống ai cả thì làm sao mà hội nhập được. Đã hội nhập ý, thì ta phải giống người khác. Thế cho nên vấn đề luật trước hết là phải sửa theo hướng chung. Pháp luật cũng phải nắn anh doanh nghiệp vào và pháp luật cũng phải ép anh công chức phải làm cho đúng. Thì đấy là hai cái để tìm gặp lẫn nhau. Nghị quyết 19/2016 NQCP về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia, thì Nghị quyết 35 NQCP đã đề ra các yêu cầu quan trọng cụ thể và chỉ rõ môi trường kinh doanh không chỉ đơn thuần là thủ tục hành chính mà là nơi an toàn cho hoạt động doanh nghiệp. Họ cần được hỗ